Tổng cục Du lịch Việt Nam đã tổ chức lễ họp báo về tình hình du lịch Việt Nam trong nửa đầu năm 2019.
Theo đó, ngành đã có nhiều nỗ lực, tổ chức triển khai nhiều hoạt động và đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Tổng số khách quốc tế đến Việt Nam trong 6 tháng đầu năm 2019 đạt gần 8,5 triệu lượt, tăng 7,5% so với năm hai nghìn.
Khách du lịch nội địa đạt 45,5 triệu lượt, tổng thu từ khách du lịch tăng 8,4% so với năm 2018.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, hoạt động du lịch còn bộc lộ những hạn chế như công tác bảo đảm an ninh, an toàn, vệ sinh môi trường vẫn còn nhiều thiếu sót, rác thải ô nhiễm, tai nạn ảnh hưởng đến an toàn của khách du lịch tại các điểm du lịch còn xảy ra, đặc biệt vào các dịp lễ hội, mùa cao điểm du lịch, ý thức chấp hành pháp luật của một số tổ chức cá nhân trong hoạt động du lịch chưa cao.
Ngành du lịch Việt Nam đặt mục tiêu trong 6 tháng cuối năm 2019 tiếp tục duy trì thúc đẩy tăng trưởng về khách du lịch quốc tế vào nội địa.
Dự kiến năm 2019, ngành du lịch sẽ phục vụ khoảng 17,5 đến 18 triệu lượt khách quốc tế, 85 triệu lượt khách nội địa, tổng thu từ khách du lịch phấn đấu đạt 700.000 tỷ đồng.